Tại trụ sở Trung ương Đảng, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đã tiếp đoàn Thượng viện Hoa Kỳ đang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, thay mặt đoàn công tác, Thượng nghị sĩ Patrick Leahy khẳng định Hoa Kỳ coi trọng và mong muốn tăng cường và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác toàn diện với Việt Nam trên tất cả các lĩnh vực, trong đó có việc giải quyết hậu quả chiến tranh.
Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng hoan nghênh chuyến thăm Việt Nam của đoàn Thượng viện Hoa Kỳ và đề nghị hai bên tiếp tục tăng cường trao đổi đoàn các cấp, đẩy mạnh và nâng cao hiệu quả hợp tác trên các lĩnh vực, nhất là trên lĩnh vực kinh tế, thương mại, hợp tác giáo dục đào tạo, tăng cường hợp tác khắc phục hậu quả chiến tranh.